Vừa bắt giữ thêm một nghi phạm có liên quan đến vụ việc. Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan công an Nghệ An đã bắt giữ tổng cộng 9 nghi phạm và đáng chú ý, cả 9 người này đều là người Nghệ An, trong đó có một cặp vợ chồng và người vợ đang mang thai. Tất cả 9 người đều bị tạm giữ trong trường hợp khẩn cấp và đến thời điểm hiện tại.
Viện Kiểm sát đã phê chuẩn lệnh giữ người đối với 6 trường hợp.
Còn lại 3 người hiện cơ quan công an đang tích cực làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị trong các bản tin sau.
Chuyển sang một thông tin từ tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn vì cho rằng bị nhìn đều.
Lê Đức Tấn cầm gậy pizza đi đánh nhau khiến một thanh niên tử vong.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa truy tố bị can Lê Đức Tấn, 17 tuổi.
Trú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong.
Trên đường đến xã Ea To, huyện Krông Năng.
Nghĩ bị hai thanh niên nhìn đều, Tấn liền tiến lại hỏi chuyện nhưng hai người để bỏ chạy.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Phan Đình Phú điện thoại chửi Tấn vì cho rằng trước đó Tấn đã đánh em mình.
Biết Phú đang ở quán karaoke, Tấn cầm hai khúc gậy cơ biza đến để tìm đánh.
Lúc này Trần Quang Thành chạy ra bênh Phú liền bị Tấn dùng cây gậy đánh vào đầu.
Thành được người nhà đưa đến bệnh viện vùng Tây Nguyên cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Thuê xe ô tô rồi đem đi cầm cố, đối tượng Hoàng Viết Tùng trú tại đường Nguyễn Du.
Phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn bắt giữ.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 7 năm 2019, Tùng thuê một chiếc xe ô tô nhãn hiệu Innova của ông Vũ Huy Khánh.
Sinh năm 1969, trú tại đường Lê Đại Hành, phường Vĩnh Trại.
Sau đó mang đi cầm cố được 50 triệu đồng dùng tiêu xài cá nhân.
Sau nhiều tháng đòi xe mà Tùng không trả, ông Khánh đã trình báo cơ quan công an.
Đối tượng Tùng đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Sau vụ việc bắt giữ ba đối tượng cướp tài sản trên địa bàn quận Liên Chiểu vào trung tuần tháng 9.
Mới đây, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam thêm.
Bốn đối tượng có liên quan đến vụ việc nói trên.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Hà Anh Quốc, 21 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Phạm Ngọc An, Nguyễn Minh Sơn, Lê Thanh Trường đều 20 tuổi, cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cả bốn là sinh viên của một trường đại học trên địa bàn thành phố.
Từ đầu tháng 9 năm 2019, bốn đối tượng nói trên quen Nhân, Thoại và Vinh là ba người đã bị bắt trước đó.
Cả bảy thanh thiếu niên này rủ nhau đến những nơi vắng vẻ, chặn xe của các cặp tình nhân để cướp tài sản.
Khi sự việc bị phát giác, cả bốn đối tượng đã lẩn trốn về quê nhà để tránh sự truy tìm của cơ quan công an nhưng bất thành.
Sau khi cho nạn nhân đi nhờ xe ô tô hoặc là lấy giá thấp, các đối tượng giàn cảnh để trộm cắp tài sản nhiều nạn nhân.
Đây là thủ đoạn trộm cắp mới xuất hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân cần hết sức cảnh giác để tránh bị mắc bẫy tội phạm.
Người phụ nữ 54 tuổi ở thôn La Vân, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Vừa vay ngân hàng chính sách số tiền 25 triệu đồng để làm ăn.
Thế nhưng khi đang đón xe buýt về nhà, bất ngờ một đôi nam nữ trung niên đi trên ô tô Innova đến mời lên xe chở lấy giá rẻ. Tôi ngồi dậy, biểu ngồi xuống, cái sau cái biểu đứng dậy, vô treo cái sách với chùm mình trắng vô treo cái nó biểu ra què lại, nó ra què thì cái sao vậy trời, nó trong bụng nó nổi da gà, không cái biểu máu vô đây cái biểu ra lại, bà kẹo cái cửa thấy bà chết á.
Sau khi bị bỏ lại giữa đường, người phụ nữ này kiểm tra túi xách của mình thì phát hiện bị mất toàn bộ số tiền 25 triệu đồng trên.
Cùng thời gian này, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc địa phận giáp danh hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định, nhiều nạn nhân bị trộm với thủ đoạn như trên.
Bữa tôi một lần này đón xe mà thấy hai cái thằng nó ngừng xuống, nó biểu nó cứ kéo lên xe, tôi kêu không, tôi đi xe buýt à.
Nó kêu lên đây đi mà xe cô trống mà đi rẻ lắm, lấy 10.000 thế lắm.
Đối tượng trên dàn cảnh trộm tiền khi cho đi nhờ xe ô tô.
Phần lớn nạn nhân là những phụ nữ lớn tuổi có dáng vẻ thôn quê, thật thà, đang đứng đón xe buýt dọc quốc lộ 1A.
Đa phần các nạn nhân không nhớ biển số xe của băng nhóm này.
Theo nhận định của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Phổ, nhóm trộm đánh vào tâm lý cần bắt xe gấp của hành khách để lừa họ lên xe và móc túi.
Do vậy, chúng chỉ hoạt động vào thời gian người dân đang chờ đón xe.
Đưa ra.
Giá thành thấp hơn so với xe buýt ngoài để dụ những người bị lên xe.
Các đối tượng là tạo ra hoàn cảnh như là quán đổi vị trí chỗ ngồi để cho người bị hại là đi qua hoặc đi lại.
Quán đảo chỗ ngồi rồi tạo ra sơ hở trong việc quản lý tài sản, rồi để nhanh chóng là trộm cắp tài sản.
Rồi đến đoạn đường vắng thì đuổi người.

Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm trên nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Công an huyện Đức Phổ đề nghị các nạn nhân bị mất tài sản đến cơ quan công an huyện trình báo.
Khuyên cáo người dân không nên đi nhờ xe của đối tượng lạ mặt để tránh bị lừa đảo.
Nếu phát hiện đối tượng nghi vấn thì tìm cách kéo dài thời gian giữ đối tượng và báo ngay cho cơ quan công an để phối hợp xác minh, điều tra, truy bắt đối tượng.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Như Lam tại phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều khách dương tính với ma túy.
Đáng chú ý, đây lại không phải là lần đầu tiên quán karaoke này cho phép khách sử dụng ma túy trong các phòng hát.
Quá trình kiểm tra đột xuất một số cơ sở kinh doanh dịch vụ lĩnh vực văn hóa xã hội trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội thành phố Đồng Xoài đã phát hiện cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke Như Lam có nhiều vi phạm.
Cụ thể, hai trong số 4 phòng hát của cơ sở này có khách nhưng phòng không mở điện, khách không hát mà chỉ mở nhạc mạnh theo hình thức quán bar vũ trường.
Kiểm tra nhanh có 4 trong tổng số 5 khách tại phòng karaoke dương tính với ma túy.
Trong thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không có mặt và không có giấy tờ ủy quyền cho nhân viên quản lý cơ sở.
Trước đó, cơ sở này cũng đã bị phát hiện có 24 thanh niên tụ tập sử dụng ma túy vào ngày 17 tháng 10 năm 2019.
Tình trạng sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để.
Hoạt động phạm tội đang là một vấn đề nổi cộm trong thời gian gần đây.
Tại tỉnh Phú Yên, hàng loạt vụ việc thanh thiếu niên mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy trong các nhà nghỉ, quán karaoke bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Đây là nhóm 12 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Nguyên Bình Dương ở huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang.
Ba đối tượng bị tạm giữ để điều tra gồm Trần Tuấn Hiệp, Nguyễn Phí Thúc Phương, cùng chú tại thành phố Tuy Hòa và Nguyễn Khắc Đoạt, chú tại huyện Tuy An.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 1,6 gram ketamin, 11 điện thoại di động, 5 xe mô tô, hơn 23 triệu đồng cùng một số dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu, đối tượng Trần Tuấn Hiệp khai nhận đã mua khoảng 10 triệu đồng tiền ma túy các loại về tổ chức cho các đối tượng cùng sử dụng.
Ở những cái địa điểm này thì đã lợi dụng trong cái việc mà quản lý ở các cái địa phương cơ sở chưa có chặt.
Thứ hai nữa là cái công tác đăng ký rồi kiểm tra cũng chưa chặt chẽ, do đó cái lứa tuổi thanh thiếu niên này thường đến vui chơi thì lén lút mua vào để sử dụng.
Có thể thấy, tình hình tội phạm về ma túy hoạt động tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện đang có dấu hiệu nổi lên phức tạp.
theo số liệu thống kê từ đầu năm hai nghìn mười chín
Năm 2018 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang 27 vụ, 99 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại các nhà nghỉ, khách sạn, quán karaoke trên địa bàn.
Đa phần người sử dụng ma túy ở lứa tuổi thanh thiếu niên. Đây cũng là nguyên nhân gây mất an ninh trật tự, làm mầm mống phát sinh tội phạm hình sự, gây hậu quả khôn lường cho xã.
theo số liệu thống kê từ đầu năm hai nghìn mười chín đến nay lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tàng hai mươi bảy vụ chín mươi chín đối tượng có hành vi mua bán tàng trứ sử dụng trái phép chất ma túy tại các nhà nghỉ khách sạn quán karaoke trên đệ bàn
đa phần người sử dụng ma túy ở lứa tuổi thanh tiêu niên đây cũng là nguyên nhân gây mất an ninh trả tội phạm hình sự gây hậu quả khôn lường cho xã hội
Hiện nay, toàn tỉnh Phú Yên có trên 500 cơ sở kinh doanh có điều kiện. Nếu không quản lý chặt chẽ thì nơi này sẽ trở thành một trong những địa điểm mà các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội, dễ phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy.
Do vậy, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an, rất cần sự chung tay vào cuộc của toàn xã hội, nhất là các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện trong quản lý, giám sát, không để hình thành tội phạm ngay từ cơ sở của mình.
Trường hợp cố tình tiếp tay hoặc làm ngơ vì lợi nhuận sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Tiếp theo chương trình là thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Phá A Dế, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Pá Chả B, xã Co Tòng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Đối tượng Sùng Thị Sỉa, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Hủi Múa C, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vàng A Chua, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại bản Háng Tây, xã Háng Lìa, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.